Vào tối ngày 3 tháng 2 tức mùng 3 Tết tại đường Sư đoàn 9, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Một căn nhà trong hẻm C6 bùng cháy dữ dội. Căn nhà là kho dùng chứa vải, quần áo, đều là những thứ bén lửa.
Khiến cháy lan rất nhanh. Đến 2 giờ sáng ngày bốn tháng 2 thì đám cháy mới được khống chế.
Rất may thì thời điểm căn nhà bốc cháy không có người chân ở bên trong.
Hỏa hoạn khiến nhiều tài sản trong căn nhà bị thiêu rụi. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.